Khu vực Á Âu. Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 10 tháng 3 năm 2017, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do đồng chí Pany Yathotou, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu đã đến thủ đô Hà Nội thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Sáng ngày 6 tháng 3, lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào được tổ chức trọng thể tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội nước Lào Pani Yathotu dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội hai nước đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu nhận định, trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến nhanh chóng, phức tạp, tiềm ẩn nhiều nhân tố khó lường.
Hai bên phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế, khu vực cũng như các cơ chế hợp tác tiểu vùng, làm sâu sắc hơn tiến trình hợp tác, liên kết của cộng đồng ASEAN, tăng cường đoàn kết, phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Sau hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu đã ký thỏa thuận hợp tác hai quốc hội giai đoạn 2017-2021.
Chiều ngày 6 tháng 3, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Pani Yathotu, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Bày tỏ tin tưởng rằng cùng với những thành tiệu quan trọng của mỗi đảng, mỗi nước, mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào sẽ ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Đồng thời khẳng định hai bên cùng nhau giữ gìn, vun đắp, phát huy truyền tiếp cho các thế hệ mai sau về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Cũng trong chiều ngày 6 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang phấn khởi nhận thấy hợp tác giữa hai nước Việt Nam Lào trong thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đặc biệt, hai nước thường xuyên có các cuộc tiếp xúc và trao đổi đoàn cấp cao, giúp lãnh đạo hai nước tăng cường quan hệ gắn bó, tin cậy đặc biệt.
Kịp thời phối hợp chỉ đạo, tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu bày tỏ hy vọng chuyến thăm góp phần quan trọng phát huy tình hữu nghị, đoàn kết đặc biệt giữa hai đảng, nhà nước nói chung và Quốc hội nói riêng.
Sáng ngày 6 tháng 3, tại buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc giữ gìn và phát huy mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Đồng thời chúc mừng những thành tiệu to lớn, quan trọng trên các lĩnh vực đối nội và đối ngoại mà Đảng và nhân dân Lào anh em đã đạt được trong năm qua.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu trân trọng cảm ơn những tình cảm tốt đẹp của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Lào và nhân dân Lào anh em.
Đồng chí đánh giá mối quan hệ hợp tác hai nước ngày càng được phát huy, đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.

chủ tịch quốc hội lào pani yatutu trân trọng cảm ơn những tình cảm tốt đẹp của thủ tướng nguyễn xuân phúc đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao quốc hội lào anh em đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao quốc hội lào

Hai nước đã dành sự ủng hộ cho nhau từ những năm tháng đấu tranh giải phóng dân tộc.
Ngày 8 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ Cộng hòa Séc, Đại sứ Cộng hòa Argentina, Đại sứ Mông Cổ.
Đại sứ Cộng hòa Liên bang Myanmar, Đại sứ Cộng hòa Senegal, Đại sứ Cộng hòa Guinea Xích Đạo.
Đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Tại Việt Nam, Đại sứ kiêm nhiệm Việt Nam. Sau lễ trình quốc thư, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã lần lượt tiếp các đại sứ.
Tại buổi tiếp đại sứ Cộng hòa Séc Vítězslav Greper, Chủ tịch nước mong muốn chính phủ Cộng hòa Séc.
Tiếp tục quan tâm hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Séc. Đại sứ Cộng hòa Séc tin tưởng.
Trên nền tảng quan hệ tốt đẹp hiện nay, Cộng hòa Séc và Việt Nam có tiềm năng mở rộng hợp tác kinh tế.
Thương mại và đầu tư khi EVFTA được ký và đi vào triển khai thực hiện.
Chúc mừng Đại sứ Cộng hòa Argentina Juan Carlos Varela sang nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chủ tịch nước trao đổi với đại sứ về các biện pháp nhằm tăng cường và mở rộng quan hệ song phương.
Đề nghị hai bên đẩy mạnh trao đổi đoàn các cấp, đại sứ Argentina cho biết.
Chính phủ Argentina sẽ nỗ lực để trao đổi thương mại giữa hai nước ngày càng phát triển hơn.
Cùng với đó đẩy mạnh đầu tư, tăng cường hơn nữa hợp tác văn hóa thể thao.
Tiếp đại sứ Mông Cổ Biluk Dorjdav.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị trong thời gian tới.
Ngài đại sứ nỗ lực thúc đẩy việc thực hiện hiệu quả nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Tích cực nghiên cứu các biện pháp nhằm khai thác tiềm năng hợp tác của mỗi nước.
tạo môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp và nhân dân hai nước phối hợp.
Ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã lần lượt tiếp đại sứ Cộng hòa Liên bang Myanmar Cho Sowin.
Đại sứ Cộng hòa Senegal Sekniang và Đại sứ Cộng hòa Guinea Xích Đạo Dekma Equasima.
Chiều ngày 7 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp các Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Gồm ông Gyan Chandra Acharya, bà Samad Atta, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Thư ký điều hành Ủy ban Kinh tế Xã hội khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Ông Wu Hongbo đang tham dự hội nghị Liên Hợp Quốc.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ Việt Nam rất coi trọng.
Việc hoàn thành mục tiêu phát triển thiên niên kỷ MDGs và mục tiêu phát triển bền vững SDGs của Liên Hợp Quốc.
Nhất là bình đẳng giới. Việt Nam là thành viên tích cực và có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc.
Trong đó có trách nhiệm tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Cam kết Việt Nam sẽ phối hợp tốt với Liên Hợp Quốc trong các hoạt động.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Gyan Chandra Acharya bày tỏ hân hạnh được tổ chức hội nghị quan trọng tại Việt Nam.
Đánh giá cao đóng góp của Việt Nam trong nhiều lĩnh vực như phát triển bền vững, biến đổi khí hậu, gìn giữ hòa bình.
Sáng ngày 11 tháng 3, tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư vùng Tây Nguyên lần thứ tư năm 2000.
Do Ban chỉ đạo Tây Nguyên, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk phối hợp tổ chức.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Tây Nguyên có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng, là mái nhà Đông Dương.
Từ những lợi thế của vùng, Thủ tướng gợi ý về phát triển du lịch là kho tàng văn hóa phi vật thể cùng với điều kiện tự nhiên thuận lợi.
Chính phủ quyết tâm cùng Tây Nguyên đưa sử thi Tây Nguyên trở thành di sản văn hóa phi vật thể của thế giới do UNESCO công nhận.
Để càng nhiều người biết đến Sử Thi thì sức lan tỏa của thương hiệu du lịch Tây Nguyên càng lớn.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự khai mạc lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 và Liên hoan văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên năm hai nghìn.
Trong chuyến thăm và làm việc tại các tỉnh miền núi phía Bắc, chiều ngày 10 tháng 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Lai Châu.
Trong những năm qua, Lai Châu cơ bản ra khỏi tình trạng đặc biệt khó khăn và kém phát triển, tốc độ tăng trưởng kinh tế tăng khá nhanh, giai đoạn 2011-2015 đạt 7,4% một năm, năm 2016 đạt 24,88%, vượt mức kế hoạch 17,23%.
Năm 2016, GDP bình quân đầu người đạt 22,5 triệu đồng, bằng 49% so với cả nước, bằng 68% so với bình quân vùng miền núi phía Bắc.
Phát biểu kết luận, Chủ tịch Quốc hội biểu dương những thành tích của tỉnh Lai Châu và đề nghị.
Tỉnh Lai Châu tiếp thu ý kiến của đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành tại buổi làm việc. Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội đặc biệt lưu ý tỉnh Lai Châu cần phải quan tâm đến đời sống của đồng bào.
Từ ngày 7 tháng 3 đến ngày 9 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị cấp cao Liên Hợp Quốc khu vực Á Âu, tăng cường hợp tác về thuận lợi hóa trung chuyển, thương mại và thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững.
Trong 3 ngày diễn ra hội nghị, hơn 150 đại biểu quốc tế từ gần 40 nước, 25 tổ chức quốc tế cùng.
Đại biểu trong nước đã thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm trong việc thúc đẩy thuận lợi hóa thương mại ở các nước không có biển và trung chuyển, góp phần quan trọng giúp các nước thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Hội nghị đã hoan nghênh việc Hiệp định tạo thuận lợi thương mại của Tổ chức Thương mại Thế giới có hiệu lực, mang lại lợi ích tiềm năng to lớn cho các nước đang phát triển không có biển trong việc giảm chi phí thương mại và tăng cường hợp tác với các nước trung chuyển láng giềng.
Tại hội nghị, các đại biểu tham dự cũng đã đưa ra các khuyến nghị nhấn mạnh sự cần thiết lồng ghép chương trình hành động viên và chương trình nghị sự 2030 và các kế hoạch, chiến lược và ngân sách quốc gia.
Trong tuần vừa qua đã diễn ra sự kiện hội nghị cấp cao Liên Hợp Quốc khu vực Á-Âu tăng cường hợp tác về thuận lợi hóa trung chuyển, thương mại và thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã có cuộc trao đổi về sự kiện này.